Các nhà nghiên cứu Canada mới đây xác nhận trường hợp lây nhiễm COVID-19 đầu tiên từ hươu sang người.
Dù không có khả năng biến thể được tìm thấy ở hươu có thể vượt qua sự bảo vệ của vaccine.
Song các nhà nghiên cứu yêu cầu giám sát động vật hoang dã chặt chẽ hơn.
Để ngăn chặn các đột biến mới phát triển và lây lan một cách âm thầm.
Để thực hiện nghiên cứu, các nhà khoa học đã lấy mẫu bệnh phẩm từ hàng trăm con hươu đuôi trắng hoang dã.
Ở Tây Nam Ontario vào mùa thu năm ngoái.
Sau khi xét nghiệm và kiểm tra các hạch bạch huyết của hươu.
Họ phát hiện 17 trong số 298 con hươu dương tính với chủng virus mới và rất khác biệt của virus SARS-CoV-2.
Virus này có nhiều đặc điểm tương tự với chủng virus đang lưu hành trong quần thể người.
Sau đó, các nhà nghiên cứu so sánh cấu trúc gen của virus SARS-CoV-2 được tìm thấy ở hươu.
và những người mắc COVID-19 trong khu vực gần đó.
Họ đã tìm thấy một cư dân mang chủng virus tương tự.
Người này cũng đã từng tiếp xúc với Hiêu.
Dù dữ liệu mẫu bệnh phẩm.
Còn hạn chế, khiến việc hiểu biết đầy đủ về mối quan hệ di truyền giữa các chủng virus rất khó khăn.
Nhưng thời gian và vị trí lây nhiễm cho thấy hươu có thể là nguồn lây virus.